Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay tại phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu nêu lên khi thảo luận về các báo cáo về thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về giám sát chuyên đề chất vấn, và trong đó có vấn đề tinh giản biên chế, sắp xếp tinh gọn bộ máy hay tình trạng sở hữu chéo các ngân hàng thương mại.
Tại phiên thảo luận, Trung tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội bày tỏ đồng tình với các báo cáo.
Việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề, chất vấn của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước và báo cáo tổng hợp nội dung thẩm tra.
Nhận định việc tinh giản biên chế đã được triển khai đạt hiệu quả cao, Trung tướng Lê Tấn Tới cũng nêu ra thực tế vẫn còn điểm chưa hợp lý. Cái việc tinh giảm thì rất tốt rồi, nhưng mà những cái ngành có tính chất đặc thù mà chúng ta tinh giảm 7%, 10% theo chỉ tiêu chung thì tôi thấy là nó chưa có hợp lý.
Như vậy tôi nói ví dụ như ngành tòa án, viện kiểm sát, rồi cơ quan điều tra của Bộ Công an, rồi là một số ngành đặc thù khác. Thì như vậy thì Bộ Nội vụ là có cái đề xuất gì để chúng ta tinh giản chung như vậy, nhưng mà trọng tâm trọng điểm thì những cái ngành đặc thù thì như thế nào?
Để cho cái hiệu quả đạt được là nó phù hợp với cái thực tế.
Bên cạnh đó, Trung tướng Lê Tấn Tới cũng đề cập tới vấn đề sở hữu chéo tại các ngân hàng thương mại. Khi báo cáo về lĩnh vực ngân hàng cho biết.
Đã xử lý có hiệu quả vấn đề sở hữu chéo, đầu tư chéo trong hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, việc hoàn thiện pháp luật về cơ cấu lại tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu còn chậm.
Hiện nay không biết là trên thực tế các cái ngân hàng thương mại có còn sở hữu chéo về cái tín dụng hay không.
Thì là cái này có tác động gì đến cái luật là về cái chính sách của trong cái luật tín dụng chúng ta sửa đổi đây?
Và đặc biệt là trong cái có sự tác động ảnh hưởng gì đến cái sự phát triển lành mạnh của nền kinh tế của chúng ta.
Hiện nay hay không.
Trường hợp vi phạm là đã bị xử lý rồi.
Nhưng mà cái cơ chế để mà xử lý dứt điểm cái sở hữu chéo, các cái cổ đông lớn, các cái nhóm cổ đông lớn trong cái việc thao túng chi phối sở hữu chéo này.
Thì cũng còn rất nhiều các cái ý kiến khác nhau.
Nó phải nhiều các cái giải pháp, nhiều các chính sách.
Qua trao đổi thảo luận và báo cáo thì Ngân hàng Nhà nước cũng thấy được.
Nếu chờ có một cái quy định xử lý triệt để thì sẽ không bao giờ có cái quy định nào để xử lý triệt để được.
Mà các quy định cần phải hướng đến không chỉ ở luật tổ chức tín dụng mà trong các cái văn bản pháp luật khác.
Các lĩnh vực khác thì có những cái quy định để làm sao mà hoạt động của doanh nghiệp và người dân ngày càng minh bạch.
Cũng trong phiên làm việc ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự án luật lưu trữ sửa đổi.
Luật tổ chức Tòa án Nhân dân sửa đổi và việc chuẩn bị kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thưa quý vị, sáng nay đúng 7 giờ, lễ tang Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng được tổ chức trọng thể theo nghi thức cấp cao tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Trưởng ban tổ chức lễ tang là Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và các bộ ban ngành đã tới viếng và tiễn đưa Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Tới viếng, tiễn đưa và chia buồn cùng gia đình Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh có các đoàn của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cùng các bộ ban ngành trung ương và các địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, gia đình Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi vòng hoa viếng Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn Bộ Công an vào viếng Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an gửi vòng hoa viếng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh là con trai cố đại tướng Nguyễn Chí Thanh, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh tình nguyện nhập ngũ từ tháng 10 năm 1976, trải qua quá trình rèn luyện, chiến đấu, được đào tạo cơ bản, ông đã không ngừng trưởng thành từ người chiến sĩ binh nhì đến Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong mọi điều kiện, hoàn cảnh, dù ở bất cứ cương vị công tác nào, ông cũng luôn nêu cao phẩm chất cao quý của bộ đội Cụ Hồ, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Với những công lao, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh được Đảng, Nhà nước tặng thưởng Huân chương Độc lập hạng nhất, Huân chương Quân công hạng nhất nhì ba, Huân chương Chiến công hạng nhất nhì ba, Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, Huân chương Lao động hạng ba, Huy chương Quân kỳ quyết thắng, Huân chương Chiến sĩ vẻ vang hạng nhất nhì ba, huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Sau lễ viếng, lễ đưa tang đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh được tổ chức vào hồi.
13 h 5 phút, lễ an táng hồi 17 h 15 phút cùng ngày tại công viên Thiên Đức, xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Thưa quý vị, vừa qua, cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia do Thiếu tướng Lê Văn Phương, trưởng đại diện dẫn đầu, đã đến chúc mừng Thống tướng Sa Thẹt nhân dịp được bổ nhiệm chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Campuchia.

Tướng Lê Văn Phương khẳng định, cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia sẽ tiếp tục phát huy vai trò là đầu mối quan trọng trong việc trao đổi, phối hợp triển khai công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa lực lượng công an hai nước. Thông tướng Sa Thét bày tỏ sự cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, cam kết tiếp tục kế thừa những thành tựu tích cực đã đạt được và nỗ lực thúc đẩy quan hệ.

Vụ mới, chất lượng chuyên sâu về nghiệp vụ công tác tham mưu cũng đang đặt ra những vấn đề đòi hỏi đội ngũ cán bộ làm công tác tham mưu phải được tăng cường đào tạo.
Việc tổ chức lớp bồi dưỡng với các chương trình chuyên đề, bài giảng có nội dung liên quan đến công tác bảo đảm an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Trong đó có một số nội dung lần đầu được xây dựng, bổ sung cập nhật theo tình hình mới, đồng thời với hoạt động thực tế tại một số đơn vị địa phương là điều kiện để các học viên tham gia lớp bồi dưỡng tăng cường trao đổi kinh nghiệm, bổ sung kiến thức lý luận, áp dụng và ứng dụng thực tiễn, qua đó đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của công tác tham mưu trong Công an nhân dân.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh Công an Quảng Nam đã đến tận địa bàn vùng cao biên giới để cấp giấy thông hành cho đồng bào khu vực giáp biên giới Việt.
Tỉnh Quảng Nam có hai huyện Nam Giang và Tây Giang có chung đường biên giới dài hơn 157 km, giáp biên với hai huyện Đắc Trưng và Cà Lườm của tỉnh Sê Công, Lào.
Từ lâu, nhu cầu qua lại giao thương, thăm thân của người dân hai tỉnh thường xuyên diễn ra.
Việc qua lại biên giới theo quy định của pháp luật phải có giấy thông hành, hộ chiếu.
Song bà con nơi đây chưa có điều kiện làm các loại giấy tờ trên nên việc giao thương, thăm thân gặp nhiều trở ngại.
Khi biết được có tổ công tác lưu động của Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Nam đến cấp giấy thông hành cho người dân khu vực biên giới huyện Nam Giang.
Đã có rất đông bà con đồng bào của xã Trà Và và các xã biên giới lân cận như La Ê, La Dê đến từ sớm để được hướng dẫn, trực tiếp làm các thủ tục để được cấp giấy thông hành. Mình thấy có đoàn công tác của tỉnh, quan tỉnh lên làm cái giấy thông hành cho bà con rất là tạo điều kiện thuận lợi, cửa khẩu để thuận tiện cho bà con đi qua đi lại, rồi giao lưu, rồi gặp gỡ, rồi trao đổi hàng hóa, nó rất là thuận tiện, bà con rất là vui. Riêng trong ngày hôm nay thấy bà con tập trung rất là đông đủ tới để làm, để đó là một cái nhu cầu cần thiết.
Để cấp giấy thông hành cho bà con, cán bộ tham gia tổ công tác đã trực tiếp tiến hành thu nhận hồ sơ của công dân.
Xác thực, đối chiếu thông tin của công dân với hệ thống dữ liệu về xuất nhập cảnh. Sau khi kiểm tra, đối chiếu và xác nhận công dân có đủ điều kiện thông hành.
Công dân sẽ được thực hiện các thủ tục liên quan để cấp một giấy thông hành có giá trị áp dụng cho công dân qua lại biên giới Việt Nam Lào.
Thông qua cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Đắc Tà Ọc trong thời gian một năm.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, không để người dân phải chờ đợi lâu, khi còn người dân đến làm thủ tục thì cán bộ còn làm việc.
Cán bộ tổ công tác đã tranh thủ thời gian kể cả ban đêm, cố gắng gấp rút hoàn thành thủ tục để người dân có thể nhận giấy thông hành sớm nhất.
Và chỉ trong thời gian ngắn.
Gần 1.000 giấy thông hành đã được cấp cho người dân.
Các anh chị cán bộ công an đã nhiệt tình cố gắng giúp đỡ hết sức để mọi công dân có thể làm tốt, làm kịp thời cái giấy thông hành của mình.
Bà con trong điều kiện đi lại xa xôi, khó khăn thì đơn vị đã lên trực tiếp xã biên giới để cấp và trả thông hành tại chỗ cho bà con.
Điều này sẽ tạo thuận lợi cho bà con hai huyện vùng biên Nam Giang và Tây Giang.
điều này sẽ tạo thuận lợi cho bà con hai hiện vùng biên nam giang và tây giang
Việc cấp giấy thông hành là hoạt động hết sức ý nghĩa nhằm bảo đảm người dân được hưởng các quyền lợi về đi lại.
Bảo đảm tuân thủ đúng các quy định của pháp luật về hoạt động xuất nhập cảnh.
Đồng thời thông qua đó cũng giúp lực lượng công an cơ sở quản lý tốt địa bàn, kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Phòng ngừa tội phạm, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã.